Bản tin tiếp tục với những thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Để phục vụ nhu cầu tiêu dùng tăng cao vào dịp cuối năm thì tình hình buôn lậu cũng gia tăng.
Đối tượng dùng mọi thủ đoạn để nhập lậu hàng từ biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Mới đây, đối tượng vừa tập kết về căn nhà thuê gần 10.000 chai hộp mỹ phẩm nhập lậu.
Thì bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Ngày 1 tháng 11, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với công an phường Châu Phú B.
Thành phố Châu Đốc đột xuất kiểm tra hành chính hộ kinh doanh Homestay Villa.
Tại địa chỉ số 351 đường Hoàng Diệu, khóm Châu Long 3, phường Châu Phú B.
Do ông Lý Phú Quế trú tại địa chỉ trên làm đại diện.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong nhà có chứa 9.840 chai tuyếp hũ hộp.
Ống mỹ phẩm và dầu các loại có nhãn mác nước ngoài, trị giá lô hàng khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lê Hoàng Hiệp, chú huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Người thuê căn nhà thừa nhận.
Là chủ sở hữu số hàng hóa trên, không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Hiệp và tạm giữ toàn bộ số hàng hóa.
Bàn giao cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.